Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội tổ chức lễ gắn biển công trình kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội.
Và chào mừng Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 17 đối với dự án xây dựng, cải tạo, chỉnh trang khu vực xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Công trình được khởi công từ tháng 5 năm 2020 với các hạng mục gồm hạ ngầm hệ thống cấp điện.
Hệ thống tưới nước tự động, cải tạo hệ thống kè xung quanh hồ với chiều dài hơn 1.400 m.
Bằng kết cấu bê tông cốt sợi đúc sẵn, lát hè, đường dạo, bồn hoa bằng đá granite tự nhiên.
Thay thế thảm cỏ, thảm hoa, bổ sung các trang thiết bị đô thị.
Tổng mức đầu tư của dự án là hơn 250 tỷ đồng.
Công trình sẽ góp phần hoàn chỉnh cảnh quan khu vực xung quanh Hồ Hoàn Kiếm, xứng tầm di tích quốc gia đặc biệt.